Dù học sinh tại Hà Nội vẫn đang phải học online ở nhà nhưng nhiều phụ huynh vẫn dành cả tiếng đồng hồ để xếp hàng chờ mua sách giáo khoa, nội dung học tập cho con khi thành phố nới lỏng giãn cách xã hội.
Ghi nhận của phóng viên tại một số nhà sách lớn của Hà Nội như nhà sách Tiến Thọ, nhà sách Trí Tuệ, lượng khách đến mua hàng khá đông, phần lớn là phụ huynh, sinh viên đến mua sách giáo khoa, đồ dùng học tập cho con em mình trong năm học mới.
Tại nhà sách Tiến Thọ trên đường Xuân Thủy, Cầu Giấy, tất cả khách hàng đến mua đồ đều phải xếp hàng chờ ở bên ngoài.
Nhân viên cửa hàng sẽ ghi lại danh mục các sản phẩm khách hàng mong muốn, sau đó chuyển vào bên trong để nhân viên kho chọn và mang ra cho khách hàng.
Hầu hết người dân khi mua hàng tại đây đều tuân thủ quy tắc phòng chống dịch bệnh, đúng giãn cách để đảm bảo an toàn.
Cũng theo ghi nhận của chúng tôi tại nhiều nhà sách khác của Hà Nội như nhà sách Trí Tuệ trên đường Hồ Tùng Mậu, nhà sách của trường Đại học Sư phạm và một số nhà sách tư nhân khác.
Mọi hoạt động đều diễn ra bình thường, khách trước khi vào mua đồ cần khai báo y tế hoặc quét mã QR, đo thân nhiệt và sát khuẩn tay, đảm bảo an toàn.
Học sinh Hà Nội cũng đang bước vào kỳ học lịch sử khi mọi hoạt động dạy học đều diễn ra qua màn hình máy tính, điện thoại.
Nên hầu hết các phụ huynh đều muốn chuẩn bị đầy đủ nhất cho con, cũng như trang bị thêm sách và các loại đồ chơi tư duy, tranh tô màu để con trẻ đỡ nhàm chán trong bối cảnh dịch bệnh kéo dài.